Tại khu công nghệ phần mềm Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra lễ phát động cuộc thi Ý tưởng khởi nghiệp CIC năm 2000.
Và chương trình giao lưu với Chủ tịch Hội đồng Cố vấn Quỹ đầu tư VinaCapital Ventures với chủ đề Khởi nghiệp với tầm nhìn toàn cầu.
Ý tưởng khởi nghiệp CIC 2019 là cuộc thi của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh dành cho sinh viên do ITP.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Trường Đại học Kinh tế Luật tổ chức dưới sự hỗ trợ của Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Quỹ khởi nghiệp Đại học Quốc gia Tp Hcm và công viên phần mềm Quang Trung, thu hút hơn 200 ý tưởng.
Dự án khởi nghiệp với 600 sinh viên tham dự đến từ các trường đại học, cao đẳng, trung cấp, học viện toàn quốc.
Mang sứ mệnh tạo ra sân chơi thực chất cho những ý tưởng khởi nghiệp tiềm năng, trang bị cho sinh viên tư duy, kiến thức, kỹ năng và kinh nghiệm khởi nghiệp.
Thông qua các vòng thi, các nhóm tham gia sẽ được trải nghiệm và hiểu hơn về khái niệm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Được tham gia những cuộc hội thảo và tập huấn chuyên môn mang tính thực tiễn cao, tạo cơ hội kết nối, xây dựng mối quan hệ xã hội.
Với các doanh nhân khởi nghiệp thành công, các nhà chuyên môn, các nhà đầu tư.